So với các địa phương khác, Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là huyện vùng cao có thời tiết rất khắc nghiệt.
Đặc biệt vào mùa đông, Sinh Hồ thường có nhiệt độ dưới 10 độ C nên việc giữ ấm và bảo đảm khẩu phần ăn cho học sinh đã trở thành nhiệm vụ rất quan trọng.
Vì vậy, ngành giáo dục Sinh Hồ đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để khắc phục những khó khăn.
Bảo đảm cho học sinh vẫn đến trường học và ăn ở bán trú trong thời tiết mà học sinh tỉnh miền xuôi phải nghỉ học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Huyện Sìn Hồ nằm ở độ cao 1.600 m so với mực nước biển nên nơi đây càng trở nên lạnh giá và được ví như Sapa thứ hai.
Chính vì vậy, công tác phòng chống rét cho học sinh luôn là nhiệm vụ quan trọng của các trường học trên địa bàn khi mùa đông đến.
Với trường tiểu học Tủa Xín Trải, ngôi trường còn 7 điểm bản chưa có đường xe máy vào và phần lớn phòng học còn tạm bợ.
Thì việc giữ ấm cho học sinh chủ yếu là con em đồng bào dân tộc Mông nơi đây đòi hỏi sự nỗ lực lớn của thầy cô giáo và các cấp chính quyền.
Vì khi đi ngủ có các thầy cô giáo họ đã trả ấm. Với một cái điều kiện khó khăn và xa xôi như thế này thì rất là mong các cấp sẽ quan tâm.
Có những cái chế độ chính sách về cái công tác nuôi dưỡng, chế độ chính sách về các em nó tăng hơn để đảm bảo tốt hơn về cái cuộc sống hiện tại cũng như là cái nhu cầu phát triển.
Năm học 2020-2021, huyện vùng cao Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu có 65 trường với hơn 24.000 học sinh ở các cấp học.
Để chống chọi với thời tiết thường dưới 10 độ C, ngành giáo dục huyện vùng cao này đã chủ động thay đổi khung giờ học, giải quyết việc nghỉ học phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.

để chống chọi với thời tiết thường dưới mười độ c ngành giáo dục huyện vùng cao sìn hồ có sáu mươi năm trường với hơn hai mươi bốn học sinh ở các cấp học